Thưa quý vị và các đồng chí, ngày 2 tháng 9 năm 1945 tại quảng trường Ba Đình lịch sử.
Hàng chục vạn đồng bào đã tập trung tại đây để dự lễ meeting chào mừng chính phủ lâm thời ra mắt nhân dân.
Trong thời khắc đặc biệt này, lực lượng công an nhân dân tự hào khi được đảm đương.
Và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ phối hợp bảo vệ an toàn lễ tuyên ngôn độc lập.
Và các cuộc meeting mừng độc lập của nhân dân các địa phương trong cả nước.
Qua đó góp phần làm nên một ngày trọn vẹn niềm vui của non sông đất nước.
Hỡi đồng bào cả nước, tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng.
Đúng 2 giờ chiều ngày 2 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh trịnh trọng đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Tuyên bố trước thế giới và quốc dân đồng bào về sự ra đời.
Nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nhà nước công nông đầu tiên ở khu vực Đông Nam Á.
Trong ký ức của người cựu đội trưởng đội công an Phạm Gia Đốc.
Ngày 2 tháng 9 năm 1945 là một mốc son đặc biệt.
Đó là những giây phút hạnh phúc nhất đời ông khi ông được nhận nhiệm vụ bảo vệ lễ đài độc lập.
Làm bảo vệ lúc bấy giờ thấy lo, có hoàn thành không?
Bởi vì mình mới vào nghề mà nó lo làm sao bảo vệ cái này mà lễ này tuyên ngôn độc lập nó được an toàn.
Thế nhưng mà lúc bây giờ thanh niên thì hăng hái.
Tất cả đều là.
Bảo nhau là thôi chúng mình cố gắng làm tròn nhiệm vụ.
Trong ngày lễ lịch sử đó, lực lượng thuộc Sở Liêm phóng Bắc Bộ, tổ chức đầu tiên của Công an Nhân dân.
Cảnh sát và trinh sát thành được phân công bảo vệ an toàn cho buổi lễ, nhất là công tác bảo vệ tiếp cận lãnh tụ.
Các chiến sĩ được chia thành các tổ đội bảo vệ vòng trong vòng ngoài.
Bảo vệ khu vực khán đài cũng như khu vực quần chúng nhân dân dự meeting.
Sở Liêm phóng Bắc Bộ đã hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ này, đảm bảo.
Tuyệt đối an toàn cho Chủ tịch Hồ Chí Minh, cho các thành viên của Chính phủ trên lễ đài.
Cũng như trong cái quá trình di chuyển.
Có thể nói đây là một sự cố gắng rất lớn của lực lượng công an.
Với một số lượng rất nhỏ, rất ít và tình hình lúc đó vô cùng phức tạp.
Cái ngày lễ độc lập ấy, ngoài cái việc mà ở Bắc Bộ ra rồi ấy.
Thì ở Nam Bộ là địa bàn phức tạp nhất, các cái đảng phái chính trị phản động.
Thế rồi là những cái lực lượng vũ trang.
Do Đảng chưa nắm được mà họ có xu hướng thân Pháp.
Họ tổ chức nhiều cuộc phá hoại.
Và lực lượng công an Nam Bộ, đặc biệt là công an Sài Gòn Chợ Lớn.
Đã tổ chức trấn áp và bảo vệ tuyệt đối an toàn nhiều vụ chúng gây nổ.
Nhưng đều đã bị vô hiệu hóa.
Thì đây là một trong những thành tích đầu tiên mà ngành công an đã đạt được.
Sau ngày lễ mùng 2 tháng 9 năm 1945.
Đất nước ta đứng trước vô vàn khó khăn thách thức.
Phải đối diện với tình trạng ngàn cân treo sợi tóc, thù trong giặc ngoài.
Lực lượng công an khi đó tuy vừa mới ra đời, còn non trẻ, thiếu thốn.
Nhưng đã lập nhiều chiến công.
Làm thất bại hoàn toàn âm mưu hoạt động phá hoại của các tổ chức, đảng phái phản động thù địch.
Đập tan âm mưu kế hoạch đảo chính cướp chính quyền, góp phần bảo vệ Đảng và chính quyền cách mạng non trẻ.
Khám phá thành công vụ án ở số 7 Ô Như Hầu.
Đập tan cuộc đảo chính phản cách mạng.
mà chúng dự kiến vào ngày mười bốn tháng bảy năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
1946 là một trong những chiến công không phải chỉ là dấu son của lực lượng công an nhân dân.
Mà còn là một dấu son của lịch sử cách mạng dân tộc giữa lúc tình thế khó khăn nhất.
Đây là một trong những cái thời kỳ mà kể cả về chính trị, công an đã làm rất tốt.
Kể cả về nghiệp vụ thì những bài về nghiệp vụ ngày hôm nay ngành công an đang làm.
Đều kế thừa tinh hoa.

Những ngày đầu tiên này. Ra đời trong những ngày cách mạng tháng 8 lịch sử, được Bác Hồ dày công giáo dục rèn luyện, lực lượng Công an Nhân dân đã không ngừng trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt, luôn luôn phấn đấu, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân, đã góp phần quan trọng trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ phát triển đất nước.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, dù khó khăn gian khổ đến mấy, thì Công an Nhân dân Việt Nam cũng một lòng, một dạ, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân, luôn luôn gương mẫu đi đầu, đoàn kết thống nhất, giữ vững kỷ cương kỷ luật, nghiêm minh, sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn gian khổ, mọi hy sinh, đảm nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
ngày hai tháng chín năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm bi thảo lịch sử như một số son trói lợi

Được. Đọc sách, văn hóa đọc là một nhu cầu không thể thiếu được trong cán bộ chiến sĩ.
Bộ Công an luôn chú trọng đầu tư phát triển văn hóa đọc trong Công an Nhân dân.
Tới nay, hệ thống thư viện, phòng đọc, tủ sách từ bộ đến công an các đơn vị địa phương dần được hoàn thiện.
Các đơn vị có tủ sách, đặc biệt là tủ sách pháp luật. 64%
Có thư viện, cơ sở vật chất được đầu tư ứng dụng trang thiết bị hiện đại.
Từng bước tiến hành chuyển đổi số các thư viện, phòng đọc, tủ sách tại đơn vị.
Đặc biệt trong các học viện, trường học Công an Nhân dân, hệ thống thư viện được đầu tư cơ sở vật chất hiện đại.
Lưu trữ khối lượng đầu sách khổng lồ, đa dạng các lĩnh vực.
Sách là tri thức, tri thức có từ trong sách.
Nó là sự tích lũy hội tụ phục vụ các nhà nghiên cứu.
Là một trung tâm nghiên cứu khoa học lớn, giảng dạy lớn của Bộ Công an.
Mà hệ thống sách, ý thức của cán bộ chiến sĩ, học viên.
Về việc học tập nghiên cứu kém.
Thì không bao giờ đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo được.
Chúng tôi xác định như thế.
Trên nâng cao nhận thức, ý thức từ cán bộ chiến sĩ, học viên.
Khuyến khích tạo môi trường thuận lợi nhất cho cán bộ, học viên.

Các hoạt động hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam cũng được tổ chức quy mô từ bộ đến công an các đơn vị địa phương như.
Triển lãm sách, cuộc thi tuyên truyền giới thiệu sách.
Đại sứ văn hóa đọc trong Công an Nhân dân.
Việc nâng cao văn hóa đọc góp phần xây dựng lối sống văn hóa trong lực lượng công an.
Đó cũng là nền tảng để hình thành phong cách của người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Tinh thần này cũng đã thể hiện qua hàng loạt những chiến dịch.
Mà Bộ Công an thực hiện.
Như chiến dịch cấp căn cước công dân.
Thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Muốn xây dựng được cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Tinh nhuệ, chính quy, hiện đại.
Thì việc đầu tiên là phải xây dựng con người đã.
Xây dựng được con người.
Thì xây dựng con người thì không thể khác được một cách là.
Phải có tri thức, phải có trí tuệ, phải có sự sáng tạo.
Thế thì sách là nguồn tài nguyên được để lại.
Từ bao nhiêu thế hệ là những nguồn trí thức được để lại.
Và chúng ta phải tiếp cận.
Đọc sách không chỉ là một thói quen.
Mà còn là một công cụ để hướng tới cuộc sống.

Đối với lực lượng công an nhân dân.
Văn hóa đọc còn giúp rèn luyện bản lĩnh người cán bộ công an nhân dân.
Là một nguồn cảm hứng để phát huy nhân văn.
Và tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Góp phần thực hiện tốt sứ mệnh bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, trong ngày nghỉ lễ đầu tiên.
Trạm Cảnh sát Giao thông Đồng Phú thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Phước cho biết.
Đã xử lý một xe khách dường nằm 43 chỗ ngồi.
Nhồi nhét đến 72 hành khách.
Trước đó vào khoảng 20.
Giờ ngày 31 tháng 8, trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú nhận được tin báo của người dân.
Về việc một chiếc xe khách dường nằm của nhà xe Hoàng Tâm đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đắk Nông.
Có dấu hiệu nhồi nhét khách.
Các tổ kiểm soát thuộc trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú phụ trách quốc lộ 14 đã theo dõi.
Bám sát chiếc xe này.
Lái xe khai nhận khi đến địa bàn tỉnh Bình Phước nhận được tin báo.
Có lực lượng cảnh sát giao thông đang tuần tra kiểm soát.
Nên lái xe đi đường đã đi đường vòng để tránh.
Đến đường Nguyễn Huệ, thành phố Đồng Xoài.
Nhà xe này đã thuê hai xe cứu thương và hai xe ô tô du lịch để chở khách vượt chốt.
Do nắm được thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông đã đeo bám theo dõi và bắt quả tang chiếc xe này.
Chở 72 người tiếp tục di chuyển sau khi vượt chốt.
Hiện trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú đã lập biên bản sự việc.
Đồng thời buộc chủ xe phải hợp đồng với xe khách khác.
Chở số hành khách nói trên đến nơi an toàn theo đúng quy định.
Hôm nay là ngày đầu tiên trong kỳ nghỉ.
Lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, ngay từ sáng sớm.
Lực lượng người dân đổ về từ các thành phố lớn thì rất đông.
Trong suốt cả ngày hôm nay, bên cạnh việc căng mình điều tiết giao thông để giúp người dân đi lại thuận tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an nhiều đơn vị địa phương đã xuống đường.
Tặng nước suối, khăn lạnh, bánh, cung cấp nhiên liệu, sửa xe giúp cho người dân về quê nghỉ lễ được an toàn.
Hành động đẹp và nhân văn này đã khiến cho người dân thêm ấm lòng trên hành trình nghỉ lễ của mình.
Sáng ngày 1 tháng 9.
Hàng nghìn người dân đang sinh sống, làm việc, học tập ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An.
Đổ về Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Để chia sẻ với người dân xa xứ trên đường về quê.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã lập hai điểm tặng hàng nghìn chai nước suối, khăn lạnh, khẩu trang, bánh, sữa.
Trên tuyến quốc lộ 1 giáp với tỉnh Sóc Trăng.
Và trên quả lộ Phụng Hiệp, giáp tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng.
Trong cái nắng gay gắt.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng và công an thị xã Ngã Năm.
Cũng đã xuống đường tặng khăn lạnh, nước suối.
Cho người dân về quê nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Trong khi đó tại tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Cũng đã tổ chức nhiều điểm phát nước suối, khăn lạnh miễn phí.
Để hỗ trợ người dân về quê đi chơi dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Dạ thì cũng thấy mấy anh cũng lo chu đáo cho anh em đi đường.
Và cũng thấy rất là hài lòng.
Dạ, cảm ơn mấy anh rất nhiều.
Hôm nay em có.
Nghỉ được ngày lễ.
Em đi từ Bình Dương lên.
Ngã ba Vũng Tàu chơi thăm bà chị.
Có lực lượng.
Những cán bộ công an giao thông.
Rồi ứng viên đồ tặng nước.
Giúp cho dân đi chơi mình.
Người vui vẻ.
Trước tiên là em rất là cảm ơn.
Lực lượng công an giao thông.
Và các anh chị tặng nước.
Để tiếp sức cho người dân.
Trên hành trình đi xa.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp.
Với một số lực lượng.
Phát nước, khăn lạnh.
Và dán logo.
Đã uống rượu bia.
thì không lái xe.
Cho người đi đường.
Nhiều người dân không khỏi xúc động.
Khi thấy cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Giữa nắng nóng.
Áo ướt đẫm mồ hôi.
Nhưng vẫn đến từng xe.
Trao món quà nhỏ.
đến tay người dân.
Những chai nước suối.
Phần nào đã xua đi.
Cái nắng nóng.
Của những ngày đầu tháng 9.
Làm ấm lòng người xa xứ.
Trên đường về quê.
Do kỳ nghỉ lễ Quốc khánh.
Kéo dài 4 ngày.
Nên dự báo lượng khách đổ về thành phố Nha Trang.
Tham quan du lịch sẽ tăng đột biến.
Và vì thế mà tình hình trật tự an toàn giao thông.
Cũng tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Bố trí lực lượng.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Trên tất cả các tuyến đường.
Để nhân dân và du khách.
Có những ngày nghỉ lễ an toàn.
Đến với Nha Trang, Khánh Hòa.
Các tuyến du lịch biển đảo.
Luôn là những địa điểm thu hút rất đông du khách.
Ngay từ sáng sớm của ngày nghỉ lễ đầu tiên.
Đã có hàng nghìn du khách.
Đổ về bến cảng du lịch Nha Trang.
Để tham quan các đảo trên vịnh Nha Trang.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến thủy nội địa.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt từ sớm.
Triển khai công tác tuần tra kiểm soát.
Cả trên bờ và trên biển.
Trong đó, việc kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn.
Cho các phương tiện vận chuyển hành khách.
Được đặc biệt chú trọng.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy cũng đã chủ động.
Phối hợp với các lực lượng khác.
Cơ quan chức năng như là bộ đội biên phòng.
Ban quản lý bến.
Và cảng vụ hàng hải Nha Trang.
Đã tiến hành các biện pháp.
Tra phương tiện.
Trước khi rời bến.
Cụ thể là chúng tôi tập trung vào cái công tác.
Kiểm tra và bằng cấp chứng chỉ chuyên môn.
Của người điều khiển phương tiện.
Những giấy tờ liên quan đến.
An toàn kỹ thuật của phương tiện.
Và đồng thời cũng thực hiện.
Cái công tác tuyên truyền.
Cho người tham gia giao thông trên đường thủy.
Là thực hiện các biện pháp an toàn.
Để làm sao trước khi tàu rời bến.
Thì các công tác này đều đảm bảo.
Và các phương tiện rời bến một cách an toàn nhất.
Trên tuyến đường bộ.
Theo ghi nhận trong sáng ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ.
Lưu lượng phương tiện di chuyển.
Trên các tuyến đường chính của thành phố.
Đã bắt đầu đông hơn so với ngày thường.
Tại các nút giao thông như Trần Phú, Hoàng Diệu.
Trần Phú, Xóm Cồn.
Vào khung giờ cao điểm.
Các phương tiện nối đuôi nhau di chuyển khá chậm.
Để đảm bảo cho các tuyến đường chính ở Nha Trang.
Không xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ.
Khi số phương tiện lưu thông gia tăng đột biến.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Nha Trang.
Đã bố trí các tổ công tác chia ca đứng chốt.
Tại những nút giao thông trọng điểm.
Để điều hòa hướng dẫn giao thông.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là các hành vi vi phạm.
Liên quan đến nồng độ cồn.
Nhằm hạn chế các vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trong những ngày lễ.
Đội cảnh sát giao thông đã bố trí điều tiết.
Giao thông trên các tuyến đường trọng điểm.
Trong những ngày lễ.
Gồm cho Trần Phú Sấm Cồn, Trần Phú Lên Tôn.
Trần Phú Hoàng Diệu.
Nhằm giảm tải ùn tắc giao thông.
Không gây ùn tắc cục bộ.
Đội cảnh sát giao thông tiến hành.
Xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Liên quan đến tháng cao điểm.
Xe khách, xe container.
Xử lý nồng độ cồn.
Nhằm giảm tải các vụ tai nạn.
Giao thông kết hợp tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân, khách du lịch.
Đến với Nha Trang chấp hành nghiêm.
Luật an toàn giao thông.
Trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng tăng cường.
Tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Như chạy quá tốc độ.
Trở quá số người quy định.
Vi phạm về phần đường, làn đường, vi phạm nồng độ cồn.
Căng mình thực hiện nhiệm vụ.
Bất kể ngày đêm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Khánh Hòa.
Quyết tâm đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ tốt nhu cầu đi lại của người dân.
Trong những ngày nghỉ lễ.
Thưa quý vị, một vụ cháy thương tâm.
Đã xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua.
Tại Bình Thuận khiến 4 người thương vong.
Khi ngọn lửa bùng phát.
Ba mẹ con chủ tiệm sửa xe bị mắc kẹt ở bên trong.
Sau nhiều phút tích cực chữa cháy.
Các nạn nhân đã được đưa ra ngoài.
Thật xót xa khi người mẹ cùng với một người dân.
Vào cứu đã tử vong.
Người con lớn cũng không qua khỏi tại bệnh viện.
Còn một em nhỏ 3 tuổi.
Đang được tích cực cấp cứu tại bệnh viện.
Trong vụ việc này.
Hình ảnh một chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Cứu em nhỏ ra khỏi vụ cháy.
Và ôm em lao thẳng lên xe cứu thương.
Thực hiện các bước sơ cứu.
Đã giúp cho người xem vô cùng xúc động.
Ngày 31 tháng 8.
Đám cháy bùng phát.
Ba nạn nhân đang mắc kẹt bên trong.
Xe chữa cháy.
Và hàng chục chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Được điều tới hiện trường.
Rất nhanh chóng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy triển khai chữa cháy.
Và giải cứu nạn nhân mắc kẹt.
Thấp thoáng trong ánh sáng.
Của ngọn lửa đang bị khống chế.
Một chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Bồng cháu nhỏ chạy ra từ đám cháy.
Người chiến sĩ nhanh chóng lao lên xe cứu thương.
Đang chờ sẵn.
Trong suốt quãng đường tới bệnh viện.
Người chiến sĩ một tay bổng nạn nhân.
Một tay thực hiện các bước sơ cứu.
Móc các dị vật trong miệng em nhỏ.
Để khai thông đường thở.
Hà hơi thổi ngạt.
Và dùng chính chiếc áo của mình.
Để lau mặt cho em bé.
Những hình ảnh khiến nhiều người xem lại.
Đoạn clip không khỏi xúc động.
Đang được lan tỏa mạnh mẽ trên các trang mạng xã hội.
Với sự cảm phục sâu sắc.
Dành cho người chiến sĩ ấy.
Người lính cứu hỏa ấy là Trần Văn Quỳnh.
Chiến sĩ nghĩa vụ, công tác tại đội công tác chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bình Thuận.
Lúc xuống xe thì hiện trường ở đó cháy rất to.
Và hỗn loạn, nhiều khói.
Người dân xung quanh rất đông.
Sau đó tôi và cùng các cán bộ chiến sĩ.
Tiếp cận từ phía sau nhà.
Thì có phát hiện.
Ba nạn nhân đã nằm bất tỉnh.
Trong phòng tắm.
Nên tôi cùng các cán bộ chiến sĩ đưa nạn nhân ra ngoài.
Để lập tức lên xe cứu thương.
Lúc lên xe thì tôi cứ nghĩ bé như em ruột của tôi thôi.
Với bản năng của một người lính chữa cháy.
Thì tôi cố gắng hết sức hô hấp nhân tạo.
Thổi ngạt ép tim cho bé.